Liên quan đến thông tin về hai du khách đến từ Vũ Hán, Hồ Bắc, Trung Quốc có triệu chứng sốt nhập cảnh vào Việt Nam vào ngày 14 tháng 1.
Qua cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng. Sở Y tế thành phố Đà Nẵng bước đầu đã có báo cáo nhanh về tình trạng sức khỏe của hai trường hợp trên.
Qua giám sát, điều tra thông tin, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng khẳng định một bệnh nhân tình trạng sức khỏe hoàn toàn bình thường.
Bệnh nhân thứ hai đang được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đề xuất quy trình giám sát xử lý ca bệnh như trường hợp nghi mắc bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Đồng thời phối hợp với Bệnh viện Đà Nẵng lấy máu để xét nghiệm bệnh nhân này và chuyển đến Viện Pasteur Nha Trang.
Trong ngày hôm nay ngày 16 tháng 1 sẽ có thông báo về tình trạng sức khỏe.